chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Nam, nhất trí sớm thúc đẩy việc đưa đoàn nghị sĩ Nhật Bản sang thăm Việt Nam. Cũng tại Nhật Bản, hôm nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Tự Do, Chủ tịch Liên minh Nghị sĩ Hữu nghị Nhật Việt, ông Toshihiro Nikai, cùng các nghị sĩ của Quốc hội, thành viên của Liên minh Nghị sĩ Hữu nghị Nhật Việt.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng trước sự phát triển mạnh mẽ và thực chất của quan hệ hợp tác hữu nghị Việt Nam Nhật Bản và giao lưu mật thiết giữa hai đảng cầm quyền, Quốc hội, hai nhóm liên minh nghị sĩ hữu nghị Việt Nhật và Nhật Việt.
Chủ tịch nước đánh giá cao tình cảm và đóng góp của ông Toshihiro Nikai và các thành viên vào việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng trong thời gian qua.
Chủ tịch Toshihiro Nikai và các thành viên liên minh khẳng định sẽ nỗ lực hết sức để thúc đẩy quan hệ hợp tác Nhật Bản Việt Nam phát triển hơn nữa trong thời gian tới.
Thưa quý vị, chiều nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đoàn lãnh đạo ba tỉnh miền Trung Argentina.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh đoàn lãnh đạo cấp cao ba tỉnh miền Trung Argentina thăm chính thức Việt Nam vào đúng dịp hai nước đang kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tin tưởng chuyến thăm sẽ mở ra chương mới trong quan hệ hai nước vốn có tình cảm gắn bó sâu sắc.
Ông Miguel, thống đốc tỉnh Santa Fe cho biết, ngành công nghiệp bóng đá Argentina phát triển rất mạnh.
Hai bên có thể trao đổi hợp tác trong lĩnh vực này, như Argentina giúp đỡ Việt Nam về huấn luyện viên, trao đổi học viên bóng đá.
Chuyến thăm này, đoàn muốn xây dựng chương trình hành động hợp tác hai bên cụ thể thời gian tới về kinh tế, thương mại, đầu tư.
Đoàn mong muốn mời Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Việt Nam sang thăm ba tỉnh miền Trung Argentina để bàn việc trao đổi hợp tác.
Nhất trí với các ý kiến, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng đối với lĩnh vực bóng đá, hai nước rất có tiềm năng.
Nhất là Argentina có thể hợp tác lĩnh vực này với thành phố Hồ Chí Minh.
Đánh giá cao tiềm lực phát triển kinh tế của Argentina, Thủ tướng đề nghị hai nước tích cực xem xét mọi khả năng lợi thế để thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế thương mại.
Việt Nam mong muốn hướng tới thương mại cân bằng hơn với Argentina, đẩy mạnh hơn nữa đầu tư song phương.
Việc thiết lập quan hệ các tỉnh miền Trung Argentina với các địa phương Việt Nam là hết sức cần thiết.
Chính phủ Việt Nam hoàn toàn ủng hộ, tạo điều kiện cho việc hợp tác này.
Thủ tướng cũng hoan nghênh Argentina ủng hộ Việt Nam trên các diễn đàn quốc tế.
Mong Argentina tiếp tục ủng hộ quan điểm của Việt Nam trong vấn đề Biển Đông.
Đoàn đại biểu cấp cao Đảng ta do đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn, đã có chuyến thăm và làm việc tại Hy Lạp.
Tại các buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng đã thông báo những thành tựu chính trị, kinh tế xã hội và văn hóa của Việt Nam.
Kể từ khi khởi xướng công cuộc đổi mới vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 7 giờ 10 phút sáng cùng ngày, nhiều người dân kinh doanh trên đường Nguyễn Chí Thanh phát hiện khói lửa bốc ra nghi ngút từ cửa hàng kinh doanh trang thờ tượng Phật và gốm sứ tại số 88, 90 Nguyễn Chí Thanh, phường 3, quận 10.
Liền chạy ra ngoài hô hoáng báo cho chủ nhà nhưng cửa đã bị khóa ngoài. Nhiều người dân lo sợ cháy lan đã khẩn trương di chuyển đồ đạc ra bên ngoài.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã điều động 4 xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy nhanh chóng có mặt tại hiện trường phá ổ khóa, khống chế đám cháy.
Sau nhiều giờ, đám cháy được dập tắt, nhiều tài sản bị thiêu rụi, rất may không có thiệt hại về người. Lực lượng chức năng đã phong tỏa hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Hưởng ứng tháng hành động vì môi trường và Ngày môi trường thế giới 2018, tối nay tại Hà Nội, Ngày hội Sống xanh đã được tổ chức với thông điệp.
Chung tay hành động vì một Hà Nội xanh.
Ngày hội Sống Xanh do Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội phối hợp với Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm và Trung tâm Sống và Học tập vì Môi trường và Cộng đồng Live and Learn tổ chức.
Với những hoạt động phong phú, đa dạng nhằm hướng cộng đồng hành động vì một Hà Nội xanh và bền vững.
Tham gia ngày hội sống xanh, người dân sẽ được hòa mình vào những hoạt động môi trường bổ ích như góc hướng dẫn sống xanh, phân loại rác tại nguồn, học cách làm đồ tái chế.
Đặc biệt, ngày hội cũng là cơ hội để các ý tưởng xanh, sản phẩm xanh được đến gần hơn với người tiêu dùng, khuyến khích sử dụng các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Ngày hội sống xanh sẽ kéo dài đến hết ngày 2 tháng 6 tại khu vực tượng đài Lý Thái Tổ.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, trong tháng 6 này, Hàn Quốc và Triều Tiên sẽ tổ chức đàm phán quân sự và họp hội chữ thập đỏ để bàn về việc đoàn tụ các gia đình ly tán.
Đây là kết quả tích cực của đàm phán hòa bình cấp cao giữa hai miền nhằm tiến tới hiện thực hóa tuyên bố Panmunjom. Dẫn đầu phái đoàn Hàn Quốc là Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc Cho Myung-kiên, còn dẫn đầu phái đoàn của Triều Tiên là Chủ tịch Ủy ban Thống nhất Hòa bình Triều Tiên Ri Son Kwon. Tại cuộc gặp, hai bên nhất trí tiến hành đàm phán quân sự cấp tướng vào ngày 14 tháng 6 tới tại tòa nhà Tôn Jin Kak thuộc kiểm soát của phía Triều Tiên ở làng đình chiến Panmunjom như là một phần của những nỗ lực hạ nhiệt căng thẳng giữa hai miền.
Ngoài ra, một cuộc gặp Hội Chữ thập đỏ cũng sẽ được tổ chức vào ngày 22 tháng 6 nhằm thảo luận việc đoàn tụ các gia đình ly tán sau cuộc chiến tranh Triều Tiên.
Ngoài ra, phía Bình Nhưỡng đã đề xuất tổ chức các sự kiện chung tại Hàn Quốc để kỷ niệm hội nghị thượng đỉnh liên triều lần đầu tiên hồi năm 2000.
Hai bên cũng nhất trí tiến hành các cuộc gặp thường xuyên để thúc đẩy hợp tác song phương.
Còn phái đoàn Seoul đề xuất mở một văn phòng liên lạc tại thành phố Kaesong, coi đây như bước đầu tiên nhằm thực hiện tuyên bố Panmunjom được lãnh đạo hai nước ký hôm 27 tháng 4 vừa qua.
Phía Seoul cũng kêu gọi hai bên cùng tiến hành nghiên cứu để nối lại các tuyến đường sắt và đường bộ nối khu vực Tây và Đông hai nước.
Đồng thời bày tỏ hy vọng tổ chức các cuộc đàm phán cấp chuyên viên sớm nhất có thể để thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực như quân sự, văn hóa thể thao, lâm nghiệp.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã tuyên bố trong cuộc gặp với Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov rằng quyết tâm của Triều Tiên đối với tiến trình phi hạt nhân hóa là không thay đổi.
Theo KCNA, phát biểu trong buổi tiếp Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov ở thủ đô Bình Nhưỡng ngày 31 tháng 5, ông Kim Jong Un nhấn mạnh cam kết phi hạt nhân hóa là nhất quán, kiên định và không thay đổi.
ông kim hy vọng quan hệ mỹ triều và phi hạt nhân hóa bán ảo triều tiên sẽ được giải quyết
Và phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên sẽ được giải quyết trên cơ sở từng giai đoạn và hy vọng giải pháp cho các vấn đề này sẽ được thảo luận thông qua đối thoại hiệu quả và mang tính xây dựng.
Ông cũng nhấn mạnh phải tìm ra được một giải pháp đáp ứng được các lợi ích của các bên thông qua một biện pháp mới phù hợp với bối cảnh thời đại mới.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Nga Lavrov đánh giá cao nỗ lực của Triều Tiên đối với việc bình ổn mối quan hệ liên triều và Mỹ triều cũng như tình hình khu vực.
Ông khẳng định Nga ủng hộ hoàn toàn quyết tâm của Triều Tiên về phi hạt nhân hóa và hy vọng thượng đỉnh Mỹ Triều sắp tới tại Singapore sẽ thành công tốt đẹp.
Tuy nhiên, ông cũng kêu gọi các bên cần thận trọng, tránh kỳ vọng quá mức và tránh đòi hỏi mọi thứ phải thực hiện được ngay lập tức.
Mới đây, Bộ trưởng Giao thông Malaysia đã thông báo không có bằng chứng chứng minh sự liên quan của Nga trong vụ máy bay MH17 bị bắn rơi vào năm 2000.
Tuyên bố này đã bác bỏ đi kết luận của nhóm điều tra chung.
Trong bối cảnh nhiều nước phương Tây đang muốn gia tăng sức ép với nước Nga dựa trên kết luận này.
Phát biểu trên truyền hình, Bộ trưởng Giao thông Vận tải Malaysia Anthony Loke nêu rõ không có bằng chứng thuyết phục để cáo buộc Nga liên quan đến vụ rơi máy bay MH17 theo những dữ liệu mà nhóm điều tra chung đưa ra.
Ông nhấn mạnh cần tính đến quan hệ ngoại giao và mọi hành động tiếp theo cần phải dựa trên những chứng cớ không thể bác bỏ.
Trước đó ngày 24 tháng 5, nhóm điều tra chung gồm đại diện Hà Lan, Australia.
Malaysia, Bỉ và Ukraine đã ra tuyên bố xác định rằng tên lửa Buk bắn trúng chiếc máy bay là thuộc Lữ đoàn phòng không số 53 của quân đội Nga đóng ở khu vực Kursk và có thể đã được chuyển tới miền đông Ukraine.
Dựa trên kết luận này, Australia và Hà Lan đang muốn ra tối hậu thư để buộc Nga phải bồi thường cho thân nhân các nạn nhân thiệt mạng trong vụ việc.
Tuy nhiên, Nga đã bác bỏ cáo buộc trên và tuyên bố không một hệ thống tên lửa phòng không nào của quân đội Nga được đưa qua biên giới.
Moscow cũng cáo buộc đây là âm mưu của các nước phương Tây nhằm làm gia tăng lòng thù ghét nhằm vào nước Nga.
Lãnh đạo Đảng Xã hội đối lập của Tây Ban Nha, ông Pedro Sánchez đã trở thành tân thủ tướng của nước này.
Như vậy là đương kim Thủ tướng Mariano Rajoy sẽ phải từ nhiệm, chấm dứt 6 năm liên tiếp cầm quyền.
Trong cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm, ông Sanchez đã giành được 180 phiếu thuận, 169.
Phiếu chống và một phiếu trắng. Dự kiến ông Sanchez sẽ nắm quyền muộn nhất vào ngày 4 tháng 6 tới.
Và nội các của ông sẽ được bổ nhiệm vào tuần tới.
Ngay trước khi diễn ra cuộc bỏ phiếu, Thủ tướng Tây Ban Nha Mariano Rajoy đã thừa nhận thất bại và chúc mừng ông Sanchez.
Đây là lần thứ hai ông Rajoy phải đối mặt với một cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm kể từ khi lên cầm quyền hồi năm 2011.
Trước đó năm 2017, một cuộc bỏ phiếu tương tự đã diễn ra cùng với các cáo buộc tham nhũng có liên quan tới các quan chức Đảng Nhân dân.
Giới phân tích dự báo sự ra đi của Thủ tướng Rajoy sẽ châm ngòi cho một cuộc khủng hoảng chính trị thứ hai ở Nam Âu sau Italia.
Và càng làm suy yếu thêm các thị trường tài chính vốn đã bất ổn do những diễn biến bế tắc trên chính trường Italia.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.